Bất chấp những phản ứng của phương Tây bao gồm cả các biện pháp trừng phạt có thể có.
Nga sẽ không thay đổi kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus.
Đây là khẳng định của người phát ngôn Điện Kremlin khi mà các quan chức Liên minh châu Âu đã lên án kế hoạch của Nga.
Và cảnh báo áp thêm lệnh trừng phạt đối với Belarus.
Trước đó, Tổng thống Putin cho biết Liên bang Nga sẽ đặt vũ khí hạt nhân chiến thuật của mình ở Belarus.
Như Mỹ đã làm từ lâu trên lãnh thổ của các đồng minh.
Moscow đã bàn giao cho Minsk 10 máy bay và tổ hợp tên lửa Iskander có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.
Từ ngày 3 tháng 4, phía Nga dự kiến sẽ bắt đầu huấn luyện các phi đội Belarus.
Và sẽ hoàn thành việc xây dựng một cơ sở lưu giữ vũ khí hạt nhân đặc biệt ở nước Cộng hòa ngay trước ngày 1 tháng 7.
Ông Putin khẳng định Nga sẽ không chuyển giao quyền kiểm soát vũ khí hạt nhân cho Belarus.
Và kế hoạch này không vi phạm các cam kết không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Trong một diễn biến liên quan, Nga và Belarus hôm qua đã ký 13 văn kiện.
Làm sâu sắc hơn các quá trình hội nhập giữa hai nước này trong khuôn khổ nhà nước liên minh.
Hai bên sẽ tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực thăm dò vũ trụ, công nghệ vi điện tử, an ninh biên giới, hải quan và.